Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM Hà Nội 2020 sẽ được tổ chức từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 11.
Tại Cung Văn hóa Hữu nghị Hà Nội sau 4 lần hoãn bởi dịch COVID-19.
Đây là một hoạt động thường niên của ngành du lịch, tạo cơ hội cho các địa phương.
Tổ chức và doanh nghiệp quảng bá thương hiệu, giới thiệu sản phẩm và phát triển quan hệ kinh doanh.
Hội chợ là cơ hội để các cơ quan quản lý, cơ quan xúc tiến du lịch và các doanh nghiệp trao đổi.
Thảo luận về những vấn đề liên quan đến triển vọng của ngành du lịch Việt Nam sau đại dịch COVID-19.
Đồng thời triển khai nhiệm vụ khắc phục hậu quả của đại dịch thông qua triển khai chương trình kích cầu du lịch nội địa.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai du lịch trong nước và quốc tế khi điều kiện cho phép.
Với chủ đề chuyển đổi số thúc đẩy phát triển du lịch, hội chợ lần này sẽ tập trung phân tích đẩy nhanh số hóa.
Ứng dụng công nghệ để làm thay đổi căn bản trong quản lý, điều hành và tổ chức hoạt động kinh doanh của cả cơ quan quản lý và doanh nghiệp du lịch.